Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp khó lường.
Thành phố Hà Nội trong những ngày qua đã đẩy mạnh xét nghiệm sàng lọc để bóc tách các ca F0 không có yếu tố dịch tễ.
Từ đó truy vết, khoanh vùng nhanh và hiệu quả, làm sạch mầm bệnh tiềm ẩn.
Bên cạnh những biện pháp cấp bách phòng dịch thì ngày hôm nay Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã kêu gọi người dân thực hiện khai báo y tế thường xuyên.
Cụ thể, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị toàn thể người dân đang sinh sống, học tập, lao động trên địa bàn thủ đô.
Chủ động tích cực thực hiện việc khai báo y tế với chính quyền địa phương, ưu tiên việc khai báo qua trang web tờkhaiyt.vn.
Việc khai báo y tế phải được coi là việc làm thường xuyên liên tục.
Mỗi người dân, kể cả đã khai báo y tế, khi có triệu chứng cần khai báo cập nhật ngay lên hệ thống để được xét nghiệm, kiểm tra và hướng dẫn theo dõi sức khỏe.
Đây là nguồn dữ liệu quan trọng giúp ngành y tế tổ chức sàng lọc, xét nghiệm sớm để phát hiện ca mắc.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố nhấn mạnh, đây không chỉ là cách để bảo vệ chính mình mà còn là bảo vệ người thân, gia đình và cộng đồng.